Nhiều công trình được đầu tư ở miền núi Quảng Ngãi, khi có thông tin về dự án, người dân trong vùng.
Lại phá rừng chặt cây, dựng nhà cửa trái phép để chờ đền bù với giá cao, tự ý xây dựng công trình.
Trái phép đón đầu dự án chờ tiền đền bù, để lại nhiều hệ lụy cho chính người dân.
Tuy nhiên, chính quyền địa phương ở miền núi lại bất lực, không kiên quyết trong việc ngăn chặn.
Tình trạng này. Phóng sự thực hiện tại xã Ba Sa, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Tròi canh lúa, nhà sàn, nhà kiên cố, ao cá vừa được xây dựng trên đất ruộng lúa, rừng keo.
Thậm chí cả dưới lòng suối, lòng sông. Cánh đồng ruộng bậc thang hàng chục hecta xuất hiện.
Nhiều công trình mới, hầu hết nhà mới làm bằng gỗ, kiên cố đều khóa cửa, không có người ở.
Người dân cho biết mỗi công trình có chi phí từ 3 đến 10 triệu đồng khi dự án triển khai.
Thu hồi đất thì sẽ được bồi thường với giá cao hơn. Trên khu vực thi công nhà máy thủy điện Đắc Re.
Người dân đã xây dựng 33 công trình trái phép.
Đào bới sông suối ồ ạt xây dựng công trình làm thay đổi dòng chảy tự nhiên.
Nguy cơ sạt lở bờ sông, ảnh hưởng đến các khu dân cư vùng hạ lưu, đồng thời.
Người dân tự chặt phá rừng để lấy gỗ làm nhà gây mất an ninh vùng cao, khu vực thi công dự án.
Mặc dù cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức tuyên truyền vận động người dân tháo rỡ.
Trả lại mặt bằng nhưng hầu như đều bất lực.
Để lên kiểm tra, xác minh và cũng đã chỉ đạo địa phương quyết liệt làm cái này.
Tại vì chúng tôi cũng xác định là cái này nó sai pháp luật nên là phải xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước tiên thì địa phương cũng tuyên truyền rồi vận động nhân dân tháo dỡ các công trình mà đã vi phạm.
Nếu mà người dân mà không chấp hành đó thì chúng tôi là tiến hành là lập biên bản rồi ra quyết định xử phạt hành chính.
Các công trình trái phép xây dựng trong thời gian dài nhưng đến nay chính quyền địa phương.
Ở huyện miền núi Ba Tơ vẫn không có giải pháp ngăn chặn.
Hiện tại nhiều công trình giao thông thủy lợi nông nghiệp các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi đang được triển khai.
Sự buông lỏng trong công tác quản lý ở vùng cao sẽ phát sinh nhiều hệ lụy về sau.